Chào mừng kỷ niệm 77 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam mùng 2 tháng 9.
Vào sáng ngày 2 tháng 9, trên con sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức lễ hội đua bơi thuyền truyền thống mừng Tết độc lập.
Lễ hội đua bơi thuyền trên sông Kiến Giang đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia từ năm 2000.
Tham gia lễ hội đua bơi thuyền truyền thống trên con sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy có 24 thuyền bơi nam và 9 thuyền đua nữ.
Các đội thi đấu ở hai nội dung với cự ly bơi thuyền nam 24 km, đua thuyền nữ 18 km.
Có tổng số hơn 1.000 vận động viên trên địa bàn toàn tỉnh Quảng Bình tham gia.
Sau 2 năm gián đoạn do dịch bệnh Covid-19, lễ hội bơi đua thuyền truyền thống trên sông Kiến Giang, huyện Lệ Thủy đã được tổ chức lại với quy mô hoành tráng.
Đây là hoạt động văn hóa.
Thể dục thể thao nhằm khơi dậy tinh thần đoàn kết dân tộc, tinh thần thượng võ trên quê hương Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Xuất phát từ hội bơi, đua của làng của tổng với mục đích cầu cho mưa thuận, gió hòa, mùa màng bội thu.